Tỉnh ủy Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị đánh giá 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Trong 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về chăm lo đời sống cho nhân dân.
Đảng bộ và nhân dân Tuyên Quang đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Kinh tế của tỉnh Tuyên Quang tăng trưởng với tốc độ khá, GRDP đạt trung bình trên 8% một năm.
Sau 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang đã xây dựng kế hoạch.
Và lựa chọn nội dung xuyên suốt là tư tưởng vững vàng, đạo đức trong sáng, hết lòng phục vụ nhân dân.
Triển khai các nhiệm vụ chính trị của cơ quan, đơn vị, địa phương.
Trọng tâm là đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Chỉ đạo giải quyết những vấn đề bức xúc nổi cộm mà nhân dân quan tâm.
Thời gian tới, tỉnh Tuyên Quang tiếp tục thực hiện ba khâu đột phá, bốn nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh.
Thực hiện tái cơ cấu, nâng cao hiệu quả sản xuất nông lâm nghiệp hàng hóa.
Gắn với thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.